Đối với hoạt động nhập khẩu ô tô của công ty cổ phần ô tô Âu Châu.
Theo đó, công ty cổ phần ô tô Âu Châu có trụ sở tại thành phố Hồ Chí Minh đã xác định có các sai phạm.
Tự ý tiêu thụ ô tô nhập khẩu BMW khi chưa được cơ quan hải quan cho thông quan theo quy định.
Cố ý không cung cấp giấy chứng nhận xuất xứ hàng hóa và các hồ sơ, chứng từ.
Tài liệu của ô tô BMW do công ty cổ phần ô tô Âu Châu nhập khẩu, có dấu hiệu gian lận.
Lừa dối khách hàng và sử dụng tài liệu giả như hợp đồng mua bán, hóa đơn thương mại để nhập khẩu ô tô BMW.
Với những sai phạm trên, Bộ Tài chính yêu cầu Tổng cục Hải quan tạm dừng thông quan các lô hàng nhập khẩu.
Của ô tô BMW trừ đối tượng ưu đãi, miễn trừ ngoại giao, xem xét khởi tố vụ án đối với những hành vi.
Sai phạm của công ty cổ phần ô tô Âu Châu theo quy định.